Mặc dù vẫn đang trong thời gian thực hiện nghiêm chỉ thị của Thủ tướng về cấm tụ tập đông người để phòng chống dịch COVID-19.
Thế nhưng liên tục những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá nhiều điểm tụ tập đánh bạc.
Công an phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi vừa bắt giữ nhiều đối tượng đang tổ chức đánh bạc tại quán ăn trên địa bàn phường.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ tiền mặt, phương tiện của các đối tượng.
Ngành y tế cũng đã phối hợp với lực lượng công an kiểm tra, xử phạt các đối tượng về hành vi vi phạm các quy định tập trung đông người trong thời điểm phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, công an huyện Tư Nghĩa cũng đã bắt điểm đá gà cá độ với nhiều người tập trung đến sát phạt nhau.